Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam các đối tượng Nguyễn Văn Quân, giám đốc công ty khai thác chế biến khoáng sản Việt Trung, Trần Văn Phụng, trú tại thành phố Hà Giang và Bùi Duy Trinh, trú tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang để điều tra về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, lực lượng công an Hà Giang kiểm tra phát hiện hoạt động khai thác khoáng sản trái phép quy mô lớn tại mỏ Mangan thuộc thôn Bản Bút, xã Đồng Tâm, huyện Bắc Quang. Đây là điểm mỏ đã hết thời hạn khai thác kể từ năm 2014.
Quá trình điều tra xác định, các đối tượng đã tiến hành khai thác khoáng sản là quặng sắt mangan từ đầu tháng 7 năm nay cho đến thời điểm phát hiện, khối lượng khoáng sản đã khai thác trái phép là trên 4.000 tấn, được các đối tượng vận chuyển đi tiêu thụ tại tỉnh Thái Nguyên.
Và thu lời bất chính số tiền trên 3,5 tỷ đồng.
Một số tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ nổ súng tại quán cà phê ở thành phố Vinh, Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa có quyết định khởi tố đối với đối tượng Đậu Đức Thuận, chú thành phố Vinh, hai tội danh là giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào sáng ngày 20 tháng 11, do có mâu thuẫn từ trước, Thuận đã mang theo khẩu súng K59 đến quán cà phê bắn nạn nhân gây thương tích.
Sau hơn một giờ gây án, cơ quan công an đã bắt giữ thành công đối tượng Thuận khi đang lẩn trốn.
Quá trình bắt giữ Thuận, công an đã thu giữ một khẩu súng K59 và hai viên đạn. Được biết hiện nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và đang tiếp tục được điều trị tại bệnh viện. Vào ngày

Sau đó tự ghi hóa đơn giá trị gia tăng tranh lệch số tiền giữa liên 1 và liên 2. Bằng cách liên 1 thì xuất bán bảo hiểm cho khách lẻ và đăng nộp tiền về công ty.
Còn Liên Hai sẽ xuất hóa đơn bán bảo hiểm cho các công ty doanh nghiệp với số tiền lớn và yêu cầu khách hàng chuyển tiền vào tài khoản do Quan tự mở để chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 9 năm 2018 đến nay, Quang đã chiếm đoạt số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Công an huyện Thủy Nguyên vừa tiến hành triệt xóa ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa, bắt giữ 10 đối tượng.
Tại cơ quan công an, Đỗ Khắc Mạnh, chú tại huyện Thủy Nguyên là người tổ chức, khai nhận đã thuê nhà của Phùng Thế Hạnh ở cùng xã làm nơi đánh bạc.
Trước khi vào chơi, nhà cái đã thu của mỗi người 500.000 đồng. Lực lượng chức năng đã thu giữ tại chỗ hơn 85 triệu đồng, hai xe ô tô cùng toàn bộ tăng vật liên quan.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Lê Hữu Kiên, sinh năm 1992, trú tại địa phương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Đối tượng Kiên bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang bán trái phép chất ma túy cho một đối tượng tại nhà ở của Kiên thuộc thôn 3, xã Bối Cầu.
Tại hiện trường và qua khám xét nơi ở, cơ quan công an thu giữ 3 gói ma túy đá có trọng lượng 2,297 gram, 800 ngàn đồng và nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu Kiên khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết tại tỉnh Nam Định để bán kiếm lời.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke, đối tượng Đinh Nam Bình, quê tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Thúy Hằng, quê tỉnh Cà Mau đã bị công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Ngoài ra, 7 đối tượng khác cũng bị cơ quan công an lập biên bản về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy liên quan đến vụ việc tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại Quảng Nam, lợi dụng những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, rất nhiều cá nhân đã đưa ra những thông tin sai sự thật, giật gân, câu like trên các trang mạng xã hội, tạo tâm lý hoang mang và gây nhiều khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật cần được xử lý nghiêm minh.
Thời gian vừa qua, Công an tỉnh Quảng Nam đã tăng cường rà soát, xử lý cương quyết đối với những cá nhân cố tình đăng tải, phát tán thông tin sai sự thật có liên quan đến dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Chín đối tượng bị xử phạt, tổng số tiền 53 triệu đồng với hành vi đăng thông tin sai sự thật, trong đó phần lớn các trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Truy xét hai vụ việc, xác minh, làm rõ và đề xuất xử lý.
Hai đối tượng giả mạo các văn bản của cơ quan nhà nước về dịch bệnh COVID-19.
Gọi hỏi gian đe 16 đối tượng đăng tải, chia sẻ bài viết có nội dung gây hoang mang dư luận quần chúng nhân dân.
Đây là con số thống kê của tỉnh Quảng Nam từ đầu năm 2021 đến nay.
Đáng chú ý là mới đây, Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Đối với công dân Đinh Hữu Thoại là linh mục phụ tá giáo xứ Tiên Phước, huyện Tiên Phước đã có những bài viết.
Bình luận trên mạng xã hội Facebook sai sự thật về quỹ vaccine gây bức xúc trong nhân dân, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh. Theo cái điều 101 của Nghị định 15 2020 của Chính.